Đây là những lời tâm sự của chồng bệnh nhân sử dụng cà phê giảm cân khi đưa vợ vào cấp cứu tại khoa chống độc Bệnh viện Bạch Mai.
Chỉ vì mong muốn được giảm cân cấp tốc, vợ anh đã sử dụng loại cà phê này.
Tuy nhiên, giảm cân thì chưa thấy mà hậu quả thì rơi vào trạng thái khó thở, nôn, khát nước và co giật, hôn mê, phải thở máy.
Để xác minh thông tin hàng hóa sản phẩm, lực lượng chức năng Hà Nội đã thành lập đoàn kiểm tra gồm đại diện phòng cảnh sát môi trường, lực lượng quản lý thị trường và công an thị xã Sơn Tây.
Tiến hành kiểm tra công ty trách nhiệm hữu hạn dược mỹ phẩm Lasva có địa chỉ tại Kim Sơn, Sơn Tây, Hà Nội.
Đây chính là địa điểm sản xuất thực phẩm bổ sung cà phê Hoàng gia.
Tại đây, số hàng hóa được cất giấu dưới hầm ngầm trong khu nhà xưởng của công ty.
Trên nắp hầm được ngụy trang rất tinh vi bằng các pallet nhựa và bao bì hàng hóa các loại.
1.950 hộp cà phê hoàng gia hỗ trợ giảm cân nghi có thành phần Sibutramine thuộc danh mục chất cấm sử dụng trong sản xuất kinh doanh thực phẩm chức năng, thực phẩm bảo vệ sức khỏe được phát hiện.
Có nghi vấn sử dụng chất cấm Sibutramine này. Thế là cũng từ trước nay đây cũng là một vụ phát hiện tương đối lớn về số lượng hàng hóa bị tạm giữ tại thị trường Việt Nam bây giờ. Đối với những hành vi mà sử dụng chất cấm trong sản xuất thực phẩm chức năng thì cái hành vi này cũng đáng lên án, cần phải xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Để xác minh chính xác thành phần chất cấm trong sản phẩm của công ty trách nhiệm hữu hạn dược mỹ phẩm Lasva, lực lượng chức năng đã tiến hành lấy mẫu kiểm nghiệm, phân tích thành phần theo quy định.
Nhưng qua đây cũng là lời cảnh tỉnh đối với chị em phụ nữ có nhu cầu giảm cân, nếu lựa chọn phải sản phẩm có chất cấm, hậu quả thật khôn lường.
Còn nếu người dân chúng ta cứ đi tìm các loại thực phẩm chức năng, những cái sản phẩm không an toàn, không được ghi nhận, công nhận thì rất là nguy hiểm.
Cái Sibutramine kể cả ở với liều điều trị, người ta đã thấy là có thể tăng nguy cơ các cái tai biến, các biến chứng biến cố về tim mạch, có thể gây tổn thương não, đột quỵ hoặc nhồi máu cơ tim.
Kể cả với liều điều trị thì chúng ta ở đây sẽ không bàn đến chuyện liều tử vong nữa, bởi vì nó là thuốc không an toàn và người ta thu hồi không được sử dụng trên người nữa rồi.
Để đảm bảo an toàn.
Sức khỏe cho người sử dụng, thời gian qua, các cơ quan chức năng cũng tiến hành xử lý nhiều vụ việc.
Người tiêu dùng nên lựa chọn sản phẩm an toàn, uy tín, tránh tiền mất tật mang.